Thưa quý vị, những bản đúc nổi trên chín đỉnh đồng ở Hoàng cung Huế hay còn được gọi là.
Cửu đình Hoàng cung Huế đã chính thức được UNESCO công nhận là di sản tư liệu thế giới.
Chín chiếc đỉnh này được vua Minh Mạng cho đúc từ năm 1835 đến năm 1837 thì hoàn thành.
Đặt trước thế tổ miếu có ý nghĩa biểu thị cho sự trường tồn của triều đại.
Sự giàu đẹp, thống nhất lãnh thổ với 162 họa tiết chạm khắc thuộc nhiều chủ đề khác nhau.
Chín chiếc đỉnh là nguồn tư liệu độc đáo, được giới nghiên cứu Việt Nam và nước ngoài rất quan tâm.
Bởi nó mang nhiều giá trị nội dung về lịch sử, văn hóa xã hội.
Đặc biệt là đề cao thân phận của người phụ nữ dưới chế độ phong kiến.
Những bản đúc nổi trên 9 đỉnh đồng cũng thể hiện giá trị về mối quan hệ.
Và những tiếp xúc văn hóa xã hội của Việt Nam với các quốc gia trong khu vực Đông Nam Á xưa.
Sau gần 200 năm, dù đã trải qua bao biến cố của thời cuộc và biến thiên của thời gian.
Bảo vật hiếm hoi còn lại này vẫn vẹn nguyên.
Trở thành minh chứng cho vương quyền và sự tồn tại của triều đại phong kiến ở các nước Á Đông.
Với những giá trị đó, tại hội nghị toàn thể lần thứ 10.
Ủy ban Ký ức Thế giới UNESCO khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Hồ sơ Cửu đỉnh Hoàng cung Huế đã được ghi danh vào danh mục ký ức thế giới.
Với số phiếu 23 trên 23 nước tham gia.
Kỷ niệm Ngày châu Âu mùng 9 tháng 5, Phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam.
Sẽ giới thiệu tới công chúng một vở ballet đương đại đặc biệt mang tên Gió.
Lấy cảm hứng từ chất liệu giấy gió xuất hiện trong nhiều hình thái nghệ thuật dân gian.
Tác phẩm là sự kết hợp đặc biệt giữa âm nhạc cổ điển châu Âu.
Và những sắc thái muôn màu của văn hóa Việt Nam thể hiện qua ngôn ngữ ballet đương đại.
Vở ba lê Gió do nhà sản xuất Trần Hương Na, nghệ sĩ ưu tú Phan Lương.
Và biên đạo múa Vũ Ngọc Khải dàn dựng.
Tác phẩm xây dựng ý tưởng về sự kết nối phương Đông và phương Tây.
Trong nghệ thuật đương đại. Bên cạnh ý nghĩa về chất liệu giấy truyền thống.
Hiện trong nhiều hình thái nghệ thuật dân gian Việt Nam.
Tên gọi gió còn gợi ẩn ý về gió, thể hiện chuyển động, tính linh hoạt, nét tươi mới, sự tụ hội.
Sáng tạo đặc biệt trong tác phẩm này là các nghệ sĩ đã lựa chọn tổ khúc bốn mùa.
Của nhà soạn nhạc người Ý Antonio Vivaldi qua phiên bản hòa âm phối khí mới.
Của nhà soạn nhạc Max Richter.
Xuyên suốt bốn chương, một thế giới âm thanh đa dạng của các hiện tượng tự nhiên.
Và cuộc sống con người suốt bốn mùa được khắc họa sinh động bằng nghệ thuật ba lê.
Qua sự thể hiện của các vũ công trẻ tuổi và tài năng của nhà hát nhạc vũ kịch Việt Nam.
Bằng những thử nghiệm táo bạo về cấu trúc mang tính đương đại.
Vở diễn Gió sẽ là cầu nối văn hóa giữa Việt Nam và châu Âu.
Chương trình diễn ra lúc 20 giờ ngày 10 tháng 5 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Phong trào khởi nghiệp trong thanh niên luôn được lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp quan tâm.
Đồng thời có nhiều chủ trương chính sách hỗ trợ.
Nhờ đó mỗi năm có hàng trăm mô hình khởi nghiệp mới mang lại thu nhập cao.
Tạo việc làm, giúp ổn định cuộc sống cho nhiều thanh niên.
Từ phong trào này, tỉnh Đồng Tháp được xem là một trong các địa phương của khu vực.
Có hệ sinh thái khởi nghiệp hiệu quả.
Với mong muốn góp phần phát triển nông nghiệp của Đồng Tháp theo hướng công nghệ cao.
Hai chị em, chị Quỳnh Thị Thanh Nhàn và Quỳnh Thị Thị Nhớ chọn hướng khởi nghiệp.
Với ngành hàng nấm.
Đi lên từ cơ sở gia đình, giờ đây đã thành lập công ty, có hai nhà nấm công nghệ cao.
Cùng nhiều dòng sản phẩm nấm tươi, nấm khô, nấm công nghiệp các loại.
Hiện công ty giải quyết hàng chục lao động.
Và nhờ thành tích vượt trội, mô hình khởi nghiệp nấm Quỳnh Gia đã đạt giải nhất cuộc thi.
Phụ nữ vượt khó khởi nghiệp cấp tỉnh năm hai nghìn hai mươi.
Cảm thấy rất là vui khi mà mình đã được các thanh niên phụ nữ hỗ trợ nhiệt tình cho mình.
Từ đó cũng làm tiền đề để cho mình cái động lực để mình phát triển hơn nữa bản thân của mình nói riêng.
Và cái công ty của mình nói chung. Qua.
Nội dung hỗ trợ về đồng hành với khởi nghiệp thì nó rất là tác động với tâm lý của các bạn thanh niên.
Thì nó tạo ra một cái môi trường để cho các bạn là có được cái cơ hội được gặp gỡ và tiếp xúc.
Được những chuyên gia khởi nghiệp rồi hình thành trong lòng của mình được những cái ý tưởng.
Chia sẻ cái mong muốn khởi nghiệp.
Phát huy tiềm năng bản địa cây sen quê nhà cùng sứ mệnh nâng tầm giá trị.
Lan tỏa thông điệp gìn giữ văn hóa quốc hoa Việt Nam.
Nhiều thanh niên tỉnh Đồng Tháp đã có những thành công đáng kể với mô hình khởi nghiệp từ cây sen.
Điển hình như thanh niên Ngô Chí Công ở huyện Cao Lãnh.
Hiện doanh nghiệp của anh có hơn 20 sản phẩm sen nổi bật, gồm nón lá, túi sách, sổ ghi chép.
Quạt cầm tay, dân dân cùng các thị trường tiềm năng như Pháp, Nhật, Thái Lan.
Ngay từ ban đầu chúng tôi đã xác định sẽ xuất khẩu các sản phẩm này.
Thành ra chất lượng cho sản xuất ngay từ đầu đã được cam kết.
Song song đó thì giá trị gia tăng đối với dòng sản phẩm này gấp 3 đến 4 lần.
Tính đến cuối năm 2023, toàn tỉnh có 420 doanh nghiệp thành lập mới.
Với tổng vốn đầu tư hơn 2.300 tỷ đồng, nâng tổng số doanh nghiệp đang hoạt động lên hơn 5.000 doanh nghiệp.
Trong đó có 230 doanh nhân là thành viên của Hội Doanh nhân trẻ tỉnh Đồng Tháp.